Chính sách ưu đãi đang giúp Việt Nam tiếp tục trở thành điểm đến hấp dẫn trong mắt các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong bối cảnh và nhà đầu tư nước ngoài họ vẫn kỳ vọng vào và họ vẫn tiếp tục là đăng ký với khối lượng vốn lớn, thể hiện ở cái môi trường kinh doanh của Việt Nam rất là tốt.
Năm 2017 đi qua được nửa chặng đường và với số vốn đầu tư nước ngoài đã đăng ký lên tới 19,2 tỷ đô la Mỹ.
Vốn FDI vào Việt Nam đã tăng hơn 50% so với năm 2007.
Đồng thời thiết lập đỉnh cao mới.
Mặc dù vậy, theo đại diện một số doanh nghiệp, hiện các chính sách pháp luật của Việt Nam vẫn còn nhiều rào cản khi doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào Việt Nam.
Việt Nam cần xóa bỏ rào cản như kiểm tra thị trường và một số thủ tục rườm rà bên dưới, bởi điều này ảnh hưởng rất nhiều đến các doanh nghiệp Hoa Kỳ khi vào Việt Nam.
Nếu chúng ta tháo gỡ rào cản đó thì FDI vào Việt Nam sẽ nhiều hơn.
Hiện có nhiều doanh nghiệp Nhật Bản đang có kế hoạch chuyển cơ sở sản xuất của họ từ Nhật Bản sang Việt Nam.
Tuy nhiên, có một rào cản đối với doanh nghiệp Nhật Bản, đó là các quy định chính sách về nhập khẩu máy móc và thiết bị đã qua sử dụng của Việt Nam vẫn còn cứng nhắc và thiếu linh hoạt. But at the same time, there should be some room for improving those used over 10 years.
Hiện Việt Nam đang nỗ lực hoàn thiện thể chế kinh tế trong nước, tăng cường năng lực cạnh tranh quốc gia, doanh nghiệp và sản phẩm để có thể chủ động tích cực hội nhập thành công với kinh tế thế giới.
nếu chúng ta tháo gỡ rào cản đó thì fdi vào việt nam sẽ nhiều hơn

hiện việt nam đang nỗ lực hoàn thiện thể chế kinh tế trong nước tăng cường năng lực cao với kinh tế giới